bản thân bà cũng tìm hiểu kỹ các quy định pháp luật nhưng sập bẫy dưới hình thức hợp đồng mượn vốn
Bản thân bà cũng tìm hiểu kỹ các quy định pháp luật nhưng sập bẫy dưới hình thức hợp đồng mượn vốn. Đưa ra rất nhiều hình ảnh là cái vườn sâm Ngọc Linh công nghệ cao, đưa trên cái trang web rồi là gửi qua cái cậu mà đến giới thiệu với bản thân gia đình nhà tôi ấy. Thì sau khi tôi rất tin tưởng thì tôi lại vận động cả anh em, cả hàng xóm, huy động là tổng cộng là 1 tỷ 700 triệu đồng. Đấy. Còn hợp đồng của tôi kia bản giấy trắng mực đen vẫn còn đấy. Không chỉ bà Bảo, hiện trên cả nước mỗi ngày đều có rất nhiều nạn nhân mắc bẫy lừa đảo dưới hình thức góp vốn, mượn vốn.
Tại Hà Nội, sáng ngày 6 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Văn Cường là giám đốc công ty cổ phần đầu tư phát triển xây dựng thương mại Cường Thịnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 46 tỷ đồng cũng qua hình thức hợp đồng vay vốn để kinh doanh bất động sản.
Trước đó tại Cao Bằng, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng bắt giữ Hoàng Thị Thúy Lường với tội danh lừa đảo số tiền hơn 18 tỷ đồng với thủ đoạn đề nghị góp vốn để kinh doanh.
Hay tại Quảng Ngãi, vẽ ra nhiều dự án không có thật, Nguyễn Thị Hậu cũng dụ lừa rất nhiều người dân góp vốn cho mình nhưng chỉ dùng để tiêu xài cá nhân.

Xác minh nguyên nhân tử vong của bé trai 2 tuổi.